Trong ngày đầu tiên của dịp nghỉ lễ tại khu du lịch danh lam thắng cảnh Thác Bản Giốc, xã Đàm Thủy.
Huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng đã có một du khách gặp nạn.
Nạn nhân là Đặng Nhật Minh, sinh năm 2000, quê Bắc Kạn, cùng người thân đi tham quan trên thác.
Bị trượt chân ngã xuống dòng nước xoáy vào khoảng 15 h ngày 30 tháng 4.
Ngay sau khi xảy ra, ban quản lý khu du lịch đã huy động các lực lượng chức năng cùng tìm kiếm.
Đến 18 h 30 phút ngày hôm nay, thi thể nạn nhân Đặng Nhật Minh đã được.